Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa quyết định hoãn phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Lọc Hóa Dầu Bình Sơn để Viện Kiểm sát xác minh chi tiết cựu lãnh đạo Lọc Hóa Dầu Bình Sơn.
Đi nước ngoài vào thời điểm bị cáo buộc nhận tiền lãi ngoài từ Ocean Bank.
Đây là vụ án thuộc giai đoạn 2 của vụ án Hà Văn Thắm, xem xét trách nhiệm hình sự của các bị cáo.
Trong việc chiếm đoạt tiền lãi ngoài hợp đồng gửi tiền vào ngân hàng Đại Dương Ocean Bank.
Bốn bị cáo trong vụ án này là cán bộ lãnh đạo của công ty cổ phần lọc hóa dầu Bình Sơn BSR gồm Vũ Mạnh Tùng.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc, Nguyễn Hoài Giang, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên, Phạm Xuân Quang.
Nguyên kế toán trưởng và Đinh Văn Ngọc, nguyên tổng giám đốc, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Truy tố về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Bốn bị cáo đều bị truy tố ở khung hình phạt có mức án từ 20 năm đến tù chung thân.
Theo cáo trạng, với vai trò là lãnh đạo của công ty BSR, trong 2 năm.
Bốn bị cáo đã quyết định việc gửi tiền của công ty BSR vào ngân hàng Ocean Bank.
Do đó đã được Nguyễn Minh Thu, nguyên Tổng Giám đốc Ocean Bank đã chi tiền ngoài hợp đồng.
Còn gọi là chi tiền chăm sóc khách hàng cho 4 bị cáo.
Trong phiên tòa hôm nay, bị cáo Ngọc còn khẳng định lời khai bà Thu.
Về việc đưa cho bị cáo 200 triệu đồng tại cơ quan hôm 23 tháng 4 năm 2014 là không có căn cứ.
Cựu tổng giám đốc BSR và vợ cùng xác nhận hôm đó gia đình bị cáo đi nước ngoài.
Hộ chiếu và dữ liệu của cơ quan xuất nhập cảnh đã lưu lại việc này.
Sau khi luật sư bào chữa cho bị cáo Ngọc cung cấp chứng cứ.
Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đề nghị tạm dừng phiên tòa để xác minh chứng cứ mới.
Nhất trí với ý kiến cơ quan công tố, hội đồng xét xử tuyên bố tạm hoãn phiên tòa.
9 giờ sáng mai, tòa tiếp tục làm việc.